Cùng với duy trì thực hiện các sản phẩm, sự kiện du lịch đã trở thành thương hiệu.
Ngành du lịch Lào Cai cũng nghiên cứu, tái hiện nhiều sản phẩm du lịch từ nét văn hóa của đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Như Vũ điệu dưới trăng, Thì thầm sương mây, Nghiêng về bên nhau, đồng thời xây dựng các sản phẩm du lịch văn hóa mới.
Đi cùng với việc nâng cao chất lượng dịch vụ, tạo sự hài lòng cho du khách.
Hiện tại, các khách sạn lớn trên địa bàn tỉnh tỷ lệ đặt phòng đạt khoảng gần 80%, các khách sạn nhỏ và vừa khoảng 40%.
Nỗ lực làm mới sản phẩm du lịch đi đôi với nâng cao chất lượng dịch vụ sẽ giúp Lào Cai thu hút thêm du khách.
Đạt mục tiêu đón 8,5 triệu lượt du khách trong năm nay.
Cam kết để giảm giá cho khách và có những cái hãng xe vận chuyển như Interfirst Line là người ta đã miễn phí cho khách một chiều.
Chúng tôi cũng đã phân bổ cái con người và thực phẩm, cơ sở vật chất.
Để đón những lượng khách trong đợt này.
Lễ hội là điều không thể thiếu trong đời sống tinh thần, trong tâm thức của mỗi người dân Việt Nam.
Hoạt động phong phú tại lễ hội đã và đang tạo nên những giá trị và nét đẹp văn hóa của mỗi cộng đồng, mỗi địa phương và các vùng miền.
Bên cạnh đó cũng thúc đẩy phát triển các hoạt động du lịch cũng như quảng bá hình ảnh của Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Và tại lễ nguồn Pắc Bó tại huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng cũng vậy.
Các hoạt động trong lễ hội chứa đựng những giá trị lịch sử, văn hóa, hướng con người về cội nguồn, nơi khởi nguồn của cách mạng, đồng thời cũng mang giá trị tín ngưỡng của người dân Cao Bằng.
Lễ hội về nguồn và đặc biệt là nghi lễ lấy nước được tổ chức tại đây không chỉ mang yếu tố tâm linh mà còn thể hiện truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Đây là lời nhắc nhở các thế hệ luôn khắc ghi công lao của Bác Hồ và các thế hệ cha ông đã hy sinh xương máu giành độc lập dân tộc.
Qua đó giáo dục thế hệ trẻ rèn luyện bản lĩnh chính trị, hun đúc tình yêu quê hương đất nước, góp phần gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Cũng trong khuôn khổ của lễ hội, người dân xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng đã trình diễn nghề làm hương thảo mộc, giúp du khách hiểu thêm về quy trình làm nên những nén hương.